Thấu hiểu được những khó khăn và vất vả từ những nạn nhân chất độc màu da cam.
Người khuyết tật phải gánh chịu và để góp phần chung tay xoa dịu nỗi đau của họ.
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên xã An Cơ, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đã triển khai một mô hình mới.
Mang tên Đỡ đầu thanh niên khuyết tật, thanh niên ảnh hưởng chất độc da cam.
Hiểu được nỗi khó khăn vất vả của những gia đình có con bị chất độc màu da cam và khuyết tật.
Từ đầu tháng 12 năm 2019, Ban chấp hành Đoàn Thanh niên xã An Cơ đã thực hiện mô hình.
Đỡ đầu thanh niên khuyết tật, thanh niên ảnh hưởng chất độc da cam.
Mỗi tháng, các thành viên là đoàn viên, thanh niên trên địa bàn xã sẽ cùng nhau đi vận động các mạnh thường quân.
Hỗ trợ tặng quà là nhu yếu phẩm, tiền mặt và giúp họ sửa chữa hoặc dọn dẹp nhà cửa.
Động viên chia sẻ để giúp họ vượt lên khó khăn.
Thay mặt gia đình để cảm ơn xã đoàn của xã An Cơ. Hàng tháng cũng có tôi đến đây để thăm gia đình, động viên cho hai đứa để khỏe mạnh.
Tôi cũng cảm ơn mấy cô, mỗi tháng cũng mỗi giúp được một phần quà.
Mới được triển khai thực hiện trên quy mô tương đối nhỏ.
Nên bước đầu mô hình còn gặp nhiều khó khăn trong công tác vận động.
Bước đầu thực hiện cái mô hình thì chúng tôi vận động cái đối tượng là đoàn viên thanh niên.
Để ủng hộ để thực hiện cái mô hình.
Sau đó sẽ lan rộng.
Hơn thì sẽ cố gắng vận động thêm một số mạnh thường quân.
Địa phương có điều kiện để giúp đỡ.
Đây là mô hình mới và có ý nghĩa hết sức thiết thực.
Góp phần chia sẻ hỗ trợ cho những gia đình có hoàn cảnh không may mắn.
Mô hình cần nhận được sự quan tâm hỗ trợ từ các cấp chính quyền cũng như các nhà hảo tâm.
Để có thể phát triển nhân rộng, hỗ trợ nhiều hơn nữa các nạn nhân chất độc màu da cam.
Những người khuyết tật.